Đối tượng Chi đang có mặt tại đây. Lực lượng công an đã phát hiện 17 gói nghi là ma túy đá, một viên nén nghi là ma túy tổng hợp, một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá, một cân tiểu ly, các dụng cụ để phân chia ma túy, một súng màu đen có ổ quay kim loại, một súng hơi, 10 viên kim loại dạng viên đạn.
Chi khai nhận toàn bộ số tăng vật trên là ma túy do Chi góp tiền với Hoàng Anh mua về để bán kiếm lời, còn hai khẩu súng là do Hoàng Anh mua trên mạng xã hội, mục đích để tự vệ khi đi mua bán ma túy.
Tự mua giống rồi trồng cần sa ngay tại nhà, sau đó cắt tỉa sấy khô, đóng gói để bán cho khách. Phạm Văn Trung, trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai, đã bị lực lượng công an tỉnh Lào Cai bắt giữ.
Trung bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ khi đang điều khiển xe ô tô trên cao tốc Nội Bài Lào Cai với một túi ma túy cần sa, một lọ nhựa chứa ma túy cần sa.
Mở rộng điều tra, tổ công tác thu giữ thêm một túi ma túy cần sa của Trung tại văn phòng xe Hà Sơn ở xã Sơn Hà, huyện Bảo Thắng.
khám xét khẩn cấp
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trung, lực lượng công an tiếp tục thu giữ 12 túi ni lông chứa chất thực vật khô màu xanh mà Trung khai nhận là lá cần sa khô. Tổng số cần sa khô mà tổ công tác đã thu giữ là hơn 3 kg.
Với chiêu thức mua hàng trúng thưởng, đối tượng Nguyễn Lê Hoàng Thủy, trú tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, đã lừa đảo một nạn nhân rồi chiếm đoạt số tiền hơn 800 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, Thủy khai nhận sau khi quen biết chị Quế Anh chú.
Bình Thuận thông qua trò chơi điện tử, Thủy đã nảy sinh ý định lừa đảo chiếm đoạt tiền của bạn.
Thủy giới thiệu mình đang làm việc cho một công ty chuyên về các thiết bị di động tại thành phố Hồ Chí Minh, có thể mua được các mặt hàng giá rẻ.
Tin lời, chị Quế Anh đã nhờ Thủy mua ba điện thoại di động và chuyển hơn 44 triệu đồng cho đối tượng.
Nạn nhân sau đó tiếp tục chuyển hơn 800 triệu đồng, số tiền mà Thủy lừa là tiền thuế cần phải nộp để nhận quà trúng thưởng trị giá hàng tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Nguyễn Thị Thiên Nhi, Lê Quốc Doanh và một đối tượng 17 tuổi cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra, Nhi và đối tượng 17 tuổi chuyên nhận cặp kè với đàn ông lớn tuổi để kiếm tiền, đã kể với Doanh về việc bị một người đàn ông nhận nuôi và chu cấp tiền lừa tình.
Cả nhóm đã lên kế hoạch để trả thù.
Sau khi đối tượng 17 tuổi hẹn người đàn ông đến khách sạn, Doanh và Nhi.
Nấp sẵn trong tủ quần áo đã lao ra tấn công, khống chế, chiếm đoạt chiếc điện thoại và yêu cầu người đàn ông chuyển khoản một số tiền.
Sau đó các đối tượng còn yêu cầu nạn nhân đưa 15 triệu đồng nếu muốn chuộc lại tài sản.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vừa truy xét và bắt giữ khẩn cấp đối tượng Đặng Minh Phụng.
Quê ở tỉnh Quảng Nam, là thủ phạm gây ra vụ trộm cắp tài sản tại phường Hòa Minh, quận Liên Triều vào rạng sáng ngày 6 tháng 1.
Cụ thể, rạng sáng ngày 6 tháng 1, Phụng đột nhập vào nhà dân thông qua cửa thông gió, lấy trộm hai máy tính xách tay, một máy tính bảng, một điện thoại di động và số tiền 3 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã nhanh chóng phát hiện và bắt giữ Phụng khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở phường Hòa An, quận Liên Triều, quận Cẩm Lệ, cùng với số tang vật đã trộm cắp được.
Tại cơ quan công an, Phụng thừa nhận do không có công ăn việc làm nên ban đêm thường đi bộ tại các khu dân cư, lợi dụng sơ hở của nhà dân để đột nhập trộm cắp tài sản. Bản tin nhanh tối nay.